Chiều ngày 27 tháng 8, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Long về công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Quán triệt thực hiện nghị quyết số 26 ngày 19 tháng 5 năm 2018 gắn với kết quả thực hiện.
Nghị quyết số 18 ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh một số kết quả nổi bật của tỉnh.
Vĩnh Long trong việc thực hiện nghị quyết số 26 và nghị quyết số 18, tỉnh đã xây dựng đội ngũ cán bộ.
Có trình độ chuyên môn cao. Tỉnh đã chú trọng công tác quán triệt và tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Trong hệ thống chính trị và xã hội về tác hại nghiêm trọng của tệ chạy chức chạy quyền.
Coi đây là hành vi tham nhũng trong công tác cán bộ, chỉ đạo thực hiện tốt công tác kiểm tra giám sát.
Thanh tra định kỳ đột xuất có chủ trương cấp trên kiểm tra giám sát đối với cấp dưới và cấp dưới.
Giám sát cấp trên. Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Long cũng đã có một số kiến nghị với Bộ Chính trị.
Ban Bí thư trong lãnh đạo chỉ đạo hoàn thiện các quy chế quy định về chức năng nhiệm vụ, tổ chức.
Bộ máy, việc hợp nhất sáp nhập tổng kết thí điểm để triển khai thực hiện hai nghị quyết.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình chỉ đạo đoàn kiểm tra nghiên cứu các đề xuất kiến nghị của tỉnh.
Để tổng hợp báo cáo Bộ Chính trị, Ban Bí thư.